Đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa đến khoảng 22 giờ, sau đó mọi người ra về. Tiếp đó, ngày 11, 12, 13 tháng 1, bệnh nhân P ở nhà tại phường 17 quận Bình Thạnh, không gặp gỡ ai.
Vào tối ngày 13 tháng 1, thấy ho khan rát họng nhẹ.
Ngày 14 tháng 1, bệnh nhân đến phòng khám Bernard, quận 3 để lấy thuốc uống.
Sau đó về nhà, chưa tiếp xúc với đồng nghiệp tại phòng khám.
Cùng ngày 14 tháng 1, bệnh nhân K, T, H có triệu chứng nên gọi phòng khám Bernard.
Để lấy mẫu thử nghiệm viện 30 tháng 4 và có kết quả dương tính vào ngày 15 tháng 1.
Ngay sau đó, K và H đến nhà P để cách ly.
T đang ở địa chỉ nhà riêng tại phường 15 quận 11.
Ngày 16 tháng 1, bệnh nhân P gọi nhân viên của phòng khám Bernard đến nhà.
Để lấy mẫu xét nghiệm PCR và có kết quả dương tính.
Chiều cùng ngày, do Bệnh viện 30 Tháng 4 thực hiện.
Bệnh nhân tự cách ly điều trị tại nhà.
Sau khi có kết quả dương tính của ba bệnh nhân KTH.
Bệnh viện 30 Tháng 4 đã gửi mẫu qua Bệnh viện Nhiệt đới để chạy giải trình tự gen.
Ngày 18 tháng 1, kết quả cho thấy cả ba bộ gen thuộc biến chủng Omicron BA.
Được biết sau khi điều tra dịch tễ, HCDC sẽ chuyển 4 bệnh nhân.
Tới bệnh viện giã chiến số 12 để điều trị.
Một tin vui dành cho công nhân ở Hải Dương.
Theo thống kê của Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Hải Dương.
Công ty trách nhiệm hữu hạn May Tinh Lợi, doanh nghiệp FDI là đơn vị.
Có mức thưởng Tết Nguyên đán cao nhất tỉnh với mức 150 triệu đồng một người.
Được biết, trước đó vào cuối tháng 5 năm 2021, công ty may.
Từng bị phong tỏa bởi Covid-19, thưởng Tết cao nhất tại Hải Dương.
Công ty trách nhiệm hữu hạng dây cáp điện ô tô Sumiden Việt Nam.
Thưởng cao thứ hai tỉnh với mức 115 triệu đồng một người.
Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Hải Dương.
Bình quân mức thưởng Tết của các doanh nghiệp FDI nằm ở mức gần 5,5 triệu đồng một người.
Thấp nhất có doanh nghiệp thưởng 100.000 đồng một người.
Trước đó, ngày 25 tháng 5 năm 2021, công ty trách nhiệm hữu hạn May Tinh Lợi.
Có ca nhiễm f.
Vì có ca nhiễm nên ban chỉ đạo phòng chống Covid-19 tỉnh Hải Dương đã quyết định.
Tạm thời phong tỏa doanh nghiệp để xét nghiệm dập dịch.
Các công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên do nhà nước nắm giữ 100% vốn điều lệ.
Có mức thưởng bình quân hơn 5 triệu đồng một người.
Mức cao nhất 15,5 triệu đồng một người, thấp nhất 1 triệu đồng một người.
Doanh nghiệp có cổ phần, vốn góp chi phối của nhà nước mức thưởng bình quân.
Hơn 4,8 triệu đồng một người, mức cao nhất 25 triệu đồng một người.
Thấp nhất 2 triệu đồng một người. Doanh nghiệp.
Dân doanh có mức thưởng bình quân gần 5,5 triệu đồng một người.
Cao nhất 100 triệu đồng một người, thấp nhất 100.000 đồng một người.
Là một trong những địa phương có phát ngôn đáng chú ý trong thời gian qua.
Cụ thể, trong tình hình Covid-19 phức tạp, Chủ tịch tỉnh Phú Thọ yêu cầu.
Cơ quan hành chính các cấp quán triệt thực hiện nghiêm việc không tổ chức đi thăm.
Chúc Tết cấp trên, cấm biếu tặng quà cho lãnh đạo các cấp dưới mọi hình thức.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ Bùi Văn Quang vừa ký.
Chỉ thị về việc tăng cường các biện pháp đảm bảo đón Tết Nguyên đán 2024.
Chỉ thị yêu cầu các sở ngành địa phương trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch, tuyệt đối không chủ quan mất cảnh giác.
Tạm dừng tổ chức các loại hình lễ hội và không tổ chức bắn pháo hoa nổ.
Trong dịp Tết Nguyên đáng, hạn chế tối đa tổ chức các hoạt động tập trung đông người.
Lãnh đạo tỉnh Phú Thọ yêu cầu cơ quan hành chính các cấp quán triệt, thực hiện nghiêm.
Việc không tổ chức đi thăm, chúc Tết cấp trên và lãnh đạo cơ quan, đơn vị các cấp.
Thực hiện nghiêm chủ trương cấm biếu tặng quà Tết cho lãnh đạo các cấp dưới mọi hình thức.
Không đi lễ, chùa, lễ hội trong giờ hành chính nếu không được phân công.
Không tham gia các hoạt động mê tín dị đoan.
Đồng thời, không được sử dụng ngân sách, phương tiện, tài sản công vào các hoạt động lễ hội.
Vui chơi, các hoạt động mang tính cá nhân trong dịp Tết.
Sở Y tế tỉnh Phú Thọ được giao nắm chắc tình hình thực tiễn.
Bám sát các nội dung chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 để thực hiện tốt công tác phòng chống dịch và kiểm soát dịch.
Làm tốt công tác quản lý điều trị bệnh nhân covid 19, dự phòng đủ cơ số thuốc kháng virus.
Cấp phát kịp thời để điều trị cho các bệnh nhân nhằm hạn chế chuyển nặng.
Giảm thiểu đến mức thấp nhất nguy cơ tử vong.
Đồng thời, Sở Y tế chỉ đạo các cơ sở khám chữa bệnh bố trí đội ngũ y bác sĩ trực cấp cứu 24 trên 24 giờ.
Đảm bảo tốt việc cấp cứu điều trị tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Không để xảy ra sự cố đáng tiếc do bất cẩn, thiếu chu đáo trong cấp cứu, điều trị bệnh nhân.
Hồng Kông lúc này cũng căng như dây đàn khi mới đây ghi nhận ca nhiễm Omicron đầu tiên.
Lúc này, Hồng Kông yêu cầu người nuôi nộp hàng ngàn con hamster để tiêu hủy.
Sau khi phát hiện virus SARS-CoV-2 trên 11 con tại một cửa hàng thú cưng.
Hãng tin Reuters cho biết, hơn 2.000 con hamster thuộc diện thu hồi được bán ra.
Từ ngày 22 tháng 12 năm 2021 ở 34 cửa hàng thú cưng tại Hồng Kông.
Theo ông Long Siu Fai, lãnh đạo cơ quan nông ngư nghiệp và bảo tồn của Hồng Kông.
Những con hamster này sẽ bị tiêu hủy một cách nhân đạo vì không thể cách ly và theo dõi chúng.
Vụ việc xuất phát từ một ổ dịch liên quan đến nhân viên của một cửa hàng thuốc gưng gần đây.
Khi các cơ quan chức năng xét nghiệm 178 con vật thuộc nhiều loại tại cơ sở này.
Nhưng chỉ phát hiện virus SARS-CoV-2 trên 11 con hamster.
Hai nhân viên của cơ sở này cũng dương tính với Covid-19.
Lãnh đạo y tế Hồng Kông, bà Sophia Chan nói.
Chưa có bằng chứng vật nuôi trong nhà lây bệnh COVID-19 cho người.
Nhưng chính quyền hành động để phòng ngừa.
Ngay lập tức, Hồng Kông ngừng việc mua bán nhập khẩu hamster.
Theo truyền thông địa phương, những con hamster bị thu hồi được nhập từ Hà Lan.
Chính quyền cũng khuyến cáo người dân không nựng hay bỏ những con hamster ra đường.
Các chủ nuôi cần phải giữ vệ sinh, bao gồm rửa tay sau khi chạm vào những con vật.
Đưa cho chúng đồ ăn hay những vật khác, tránh hôn những con vật, ông Lơn nói.
Theo các quan chức Hồng Kông, chính quyền cũng đang lập đường dây nóng để giải đáp thắc mắc về vụ việc.
Ngoài ra, khoảng 150 người mua hamster sẽ bị cách ly.
Trước đó đã có nhiều trường hợp động vật như chó mèo mắc Covid-19.
Năm 2020, Đan Mạch cũng từng tiêu hủy hàng triệu con chồn.
Sau khi phát hiện biến thể của virus SARS-CoV-2 trên một số con.
Ông Nikolaus Ostenrieder, chuyên gia thú y tại Đại học.
Thành phố Hồng Kông cho biết chuỗi lây nhiễm từ người sang động vật rồi lại sang người là rất hiếm.
Nhưng đã từng xảy ra với loài chồn.
Ông Osterrieder nói, biện pháp của Hồng Kông rõ ràng là quyết liệt.
Nhưng đó là hệ quả của chính sách Zero Covid.
Hamster rất dễ bị nhiễm SARS-CoV-2 và nó có thể tạo ra một lượng lớn virus.
Trong lúc này, sau 3 tháng không có ca lây nhiễm cộng đồng nào.
Hồng Kông đã ghi nhận hàng chục ca mắc Covid-19 mới.
Kể từ đầu năm nay, chính quyền Hồng Kông đã áp đặt các biện pháp hạn chế mới và siết.
Quy định với các chuyến bay.
Thưa quý vị, một nghiên cứu mới cho thấy.
Nhiều người quá lo lắng về tác dụng phụ của vaccine COVID-19 đến nỗi.
Họ cảm nhận được những triệu chứng đó ngay cả khi được tiêm giả dược.
Có nhiều chuyên gia cho rằng.
2/3 tác dụng phụ của vaccine COVID-19 là do con người tự tưởng tượng ra.
Theo đài Reuters của Nga.
Các nhà nghiên cứu tại trung tâm y tế Beth Israel thuộc trường đại học Harvard.
Có trụ sở tại Boston cho biết.
Hầu hết tác dụng phụ của vaccine COVID-19.
Là do tự tưởng tượng ra vì quá lo lắng chứ không phải là do vaccine.
Các nhà khoa học đã thực hiện nghiên cứu trên 45.000 người.
Một nửa trong số đó được tiêm vaccine COVID-19 và một nửa tiêm giả dược.
Người tham gia không biết họ được tiêm vaccine hay giả dược.
Những phản ứng phụ như nhức đầu, mệt mỏi, đau khớp xương.
Được thông báo ở cả nhóm người được tiêm giả dược và nhóm được tiêm vaccine.
Các nhà khoa học đã đưa ra kết luận rằng.
Cảm giác khó chịu do lo lắng dù chỉ tiêm giả dược được gọi là hiệu.
Ứng nocebo và chiếm 3 phần tư tổng số tác dụng phụ của vaccine được báo cáo.
Cụ thể, có tới 35% người được tiêm giả dược cho biết gặp phản ứng phụ sau mũi 1 và 32% sau mũi 2.
Các trường hợp gặp phản ứng phụ được ghi nhận nhiều hơn trong nhóm tiêm vaccine.
Nhưng hiệu ứng nocebo chiếm 76% số trường hợp này sau mũi 1 và 52% sau mũi 2.
Nghiên cứu đã được đăng trên tạp chí JAMA Network Open.
Các nhà khoa học lưu ý rằng.
Mặc dù lý do ngần ngại tiêm chủng rất đa dạng và phức tạp.
Nhưng lo ngại về tác dụng phụ tiềm ẩn từ vaccine COVID-19 dường như là yếu tố chính.
Họ khuyến nghị các chương trình tiêm chủng cộng đồng nên xem xét những phản ứng nocebo cao này.
Một trong những nhà khoa học tham gia nghiên cứu, giáo sư Ted Kaptchuk tại trường Y Harvard giải thích rằng.
Các phản ứng chung như là nhức đầu, mệt mỏi được nhắc tới rất nhiều.
Trong danh sách những phản ứng thường thấy của vaccine COVID-19.
Điều này có thể khiến cho nhiều người nghĩ rằng.
Những cảm giác thông thường hàng ngày nói trên là do vaccine hoặc gây lo lắng đến mức trở nên cực kỳ nhạy cảm.
Với những dấu hiệu về phản ứng có hại trong cơ thể.
Ông Kapturk cho biết, bằng chứng cũng cho thấy.
Thông tin này có thể khiến cho mọi người phân tích không chính xác những cảm giác cơ bản hàng ngày phát sinh từ vaccine.
Gây ra nỗi sợ hãi và lo lắng, khiến cho mọi người quá cảnh giác với các biến cố bất lợi sau khi tiêm chủng.
Có thể coi đây là niềm hy vọng trong năm 2022, cũng giống như WHO.
Tiến sĩ Anthony Fauci, chuyên gia hàng đầu về dịch tễ của Mỹ cho biết, Omicron có thể đánh dấu sự kết thúc của giai đoạn đại dịch COVID-19.
Tiến sĩ Fauci nói tại diễn đàn Davos, một sự kiện trực tuyến do Diễn đàn Kinh tế Thế giới tổ chức tuần này cho biết.
Vì Omicron có khả năng lây truyền cao, nhưng dường như lại ít gây ra bệnh nghiêm trọng như một số biến thể trước đó.
Nó có thể đánh dấu sự chuyển đổi từ giai đoạn đại dịch COVID-19 này sang giai đoạn chấm dứt đại dịch.
Nhưng nó sẽ chỉ là một khả năng, may mắn là.
Đến giờ này, biến thể Omicron không có một số đặc điểm giống như Delta.
Ông cho biết thêm, đó là một câu hỏi mở rằng liệu Omicron có trở thành vaccine virus sống hay không.
Tại các hệ thống chăm sóc sức khỏe Mỹ, một bang đang phải đối mặt với tình trạng thiếu nhân sự nghiêm trọng.
Tiến sĩ Anthony Fauci, chuyên gia hàng đầu về dịch tễ của Mỹ cho biết, ngày 17 tháng 1.
Một lần nữa khẳng định vẫn còn quá sớm để dự đoán liệu sự lây lan nhanh chóng của Omicron có thúc đẩy virus corona.
Từ giai đoạn đại dịch sang giai đoạn lưu hành để quản lý hơn hay không.
Nhưng tôi hy vọng rằng đó là dấu hiệu của sự kết thúc.
Niềm hy vọng COVID-19 sẽ chấm dứt trong năm 2022 không phải của riêng ai, mà là khát khao chung của nhân loại.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Và quý vị đừng quên ấn like và subscribe ủng hộ kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống của chúng tôi nhé.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị.